Do vậy, những cơn mưa tiếp tục diễn ra trên diện rộng đối với các tỉnh Tây Nguyên và Nam Bộ.
Thậm chí là lan sang cả khu vực Nam Trung Bộ.
Mưa rông kèm theo các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc xoáy và gió giật mạnh.
Thậm chí là không loại trừ khả năng xuất hiện những điểm mưa to đến rất to.
Và gây ra tình trạng ngập úng ở nhiều tuyến đường hay là ảnh hưởng đáng kể đến các hoạt động theo đường hàng không.
Do vậy thì người dân địa phương cũng cần phải chủ động có các phương án ứng phó.
Trong đêm nay và ngày mai, Bắc Bộ lại được đón nhận những luồng khí lạnh từ phương Bắc tràn xuống.
Tuy nhiên, cường độ của nó được đánh giá là không quá mạnh, do vậy mưa sẽ không xảy ra nhiều.
Những cơn mưa rào và rông tập trung chủ yếu ở các tỉnh thành vùng núi như là Cao Bằng, Hà Giang, Lào Cai hay là cả Lai Châu.
Trong khi đó, các khu vực khác của Bắc Bộ thì hầu như là không hề có mưa.
Ngày trời vẫn có nắng, thế nhưng cường độ nắng không quá gai gắt.
Do vậy nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ giảm nhẹ, phổ biến ở mức là.
Đến 33 độ, còn đối với các tỉnh thành ở khu vực vùng núi thì thấp dưới 31 độ và trời mát.
Đợt tăng cường của khí lạnh phía Bắc trong đêm nay và ngày mai được dự báo là ít có khả năng ảnh hưởng xuống các tỉnh thành miền Trung.
Do vậy, thời tiết từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế thì phổ biến ít mưa, ngày trời nắng.
Nhiệt độ tại đây cao hơn hẳn so với các tỉnh thành phía Bắc và phổ biến ở mức là 32 đến 34 độ.
Riêng một vài điểm như là Hồi Xuân ở Thanh Hóa hay là Tương Dương ở Nghệ An.
Và cả Đồng Hới ở Quảng Bình thì có thể là đạt mức trên 35 độ.
Cùng với đó thì độ ẩm trong không khí giảm thấp xuống dưới 50.
Do đó càng về trưa chiều thì cảm giác khô nóng càng gia tăng.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận thì cũng có nắng vào ban ngày.
Còn về chiều tối thì dưới tác động của gió Tây Nam nên ở khu vực này có thể xuất hiện những cơn mưa rào và rông.
Tuy nhiên cường độ không quá mạnh.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa có mưa rào và rông vài nơi khiến cho tầm nhìn xa.
Giảm thấp, gió Tây đến Tây Nam cấp 4, nhiệt độ là 26 đến 33 độ.
Còn đối với huyện đảo Trường Sa, nhiệt độ là 26 đến 31 độ.
Tầm nhìn xa giảm xuống còn 4 đến 10 km trong mưa, gió Tây Nam cấp 5.
Sau đây là dự báo chi tiết tại các tỉnh thành phố trên cả nước.

và sử dụng ngày